Bây giờ là bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Môi rời hối lộ quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 7 bị can.
Theo đó, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Vũ Hồng Quang, sinh năm 1977, Phó trưởng phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Vũ Ngọc Minh, sinh năm 1961, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Angola.
Lý Tiến Hùng, sinh năm 1969, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, hiện là chuyên viên vụ khoa học công nghệ và môi trường, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với ba bị can.
Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1987, lao động tự do.
Đào Minh Dương, sinh năm 1971, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Visasun.
Nguyễn Thế Dũng, sinh năm 1980, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
nguyễn thị hiền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn
Bên cạnh đó, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an khởi tố về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự đối với Phạm Thị Kim Ngân, sinh năm 1982, cán bộ phòng trị sự, tạp chí Thanh tra, Thanh tra Chính phủ.
Tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Như Ý.
trú tại xã Khánh An, huyện U Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, lợi dụng vào việc là giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn dịch vụ thương mại Italia có địa chỉ khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau.
Hoạt động ngành nghề kinh doanh bất động sản, dịch vụ làm giấy tờ đất, môi giới bất động sản.
Từ ngày 5 tháng 8 năm 2020 đến ngày 29 tháng 9 năm 2020, Ý đưa thông tin gian dối trong việc mua suất tái định cư, bơm nền, nâng thổ cư.
Sử dụng đất ở đô thị để tạo lòng tin cho một người dân ở phường 1 thành phố Cà Mau và yêu cầu nạn nhân đưa tiền và tài sản làm chi phí.
Tuy nhiên, Ý không thực hiện và đã chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng sử dụng vào mục đích cá nhân. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Bến Tre cũng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre vẫn đang tiếp tục làm việc đối với Trần Nhật Trường.
Trú tại xã An Phước, huyện Châu Thành để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, Trần Nhật Trường thừa nhận do bản thân không có tiền tiêu xài nên đã lên mạng internet tìm người có nhu cầu bán xe mô tô.
Giả vờ hỏi mua để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày 2 tháng 12, Trường hẹn một nạn nhân đến quán cà phê gần cầu Ba Lai 2 ở xã Tam Phước, huyện Châu Thành để mua bán xe.
Tại đây Trường yêu cầu nạn nhân đưa xe cho mình chạy thử và cất giấu xe tại một nhà trọ trên địa bàn xã Tam Phước để chiếm đoạt.

Quý vị, hơn nửa tháng qua, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã bước vào đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn dịp Noel 2022, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Mặc dù tình hình tội phạm trong thời điểm cuối năm có nhiều phức tạp và khó khăn để phát hiện và theo dõi.
Nhưng với quyết tâm cao, công an 7 quận huyện ở Đà Nẵng vẫn đang nỗ lực và tập trung triển khai các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ vi phạm pháp luật, hướng đến sự an bình cho nhân dân.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Suốt những ngày qua, tổ tuần tra của công an phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn liên tục thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát vào ban đêm như thế này.
Địa điểm quán cà phê John Six tại 96 Ngô Tất Tố được chú ý hơn cả.
Khi trước đó thường xảy ra những vụ trộm cắp tài sản. Với trách nhiệm là quán thì bọn em cảm thấy rất là khó chịu. Nói chung là bởi vì một cái tài sản lớn như vừa vậy mà đối với sinh viên và những người đi làm.
Sau đó thì bọn em cũng kêu bên công an phường đồ để trình báo cho việc mất cắp và hy vọng là mong tìm lại được đối tượng để lấy lại những cái tài sản bị mất cắp cho những người bị thiệt hại. Sau thời gian ráo riết truy xét, tối ngày 2 tháng 12, công an phường đã mật phục và bắt quả tang Nguyễn Minh Thạnh.
Trú tại Đại Lộc, Quảng Nam, khi vừa quay lại quán để tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mặc dù chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng vì muốn có tiền để tiêu xài, Thạnh bất chấp bắt xe ra tận Đà Nẵng để trộm cắp.
Thường thì tôi sẽ ngủ đến khoảng tầm 5 đến 7 giờ sáng.
Sẽ đợi mọi người đa số là đã ngủ hết rồi.
Tôi sẽ dậy và đi dạo một vòng xem có ai sơ hở và trộm để trộm.
Có tài sản, tôi lái được thì tôi xuống xe, tôi lấy xe ra về và tiêu thụ.
Chủ yếu tiêu thụ ở Quảng Nam.
Cái số tiền mà tôi lấy được thì tôi dùng để đánh bài qua mạng.
công an phường đã đưa ra một bài hỏi
Xã phường tại thành phố Đà Nẵng luôn tăng cường kiểm tra lưu trú, tạm trú tạm vắng.
Từ đây đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc vi phạm pháp luật.
Tối ngày 1 tháng 12, Công an phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ đã kiểm tra một phòng trọ trên địa bàn.
Và bắt quả tang Nguyễn Minh An, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều gói ma túy ketamin.
Hai viên thuốc lắc, một cân tiểu ly và số dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Trong cái đợt cao điểm này thì công an phường đã tiến hành ra quân tổng kiểm tra các cái nhà nghỉ.
Nhà cho thuê trọ trên địa bàn phường.
Qua đó là phát hiện các trường hợp vi phạm hành chính về lĩnh vực cư trú.
Cũng như là phát hiện các trường hợp nghi vấn ẩn náu tại các nhà trọ để kiểm thử test.
Và phát hiện những trường hợp vi phạm pháp luật và xử lý theo quy định.
Đi đôi với công tác chấn áp tội phạm, công an các địa phương tại thành phố Đà Nẵng.
Cũng chú trọng việc tuyên truyền, nhắc nhở và cho các hộ kinh doanh dịch vụ giải trí.
Trên địa bàn ký cam kết nghiêm chỉnh thực hiện các quy định của pháp luật.
Làm tốt công tác phòng ngừa xã hội từ sớm từ xa.
Trong đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm lần này thì công an phường chúng tôi cũng đã triển khai.
Tất cả cảnh sát khu vực và công an phường nhắc nhở tất cả những tụ điểm quán cà phê.
Không được tổ chức đánh bài và cá độ bóng đá tất cả mọi hình thức.
Và triển khai cho.
Bà con nhân dân trong khu dân cư là phải cảnh giác tội phạm vì hiện nay là tình hình quân cấp đang diễn ra.
Nên là tình hình hoạt động tội phạm đang rất là phức tạp nên bà con chúng ta nên cảnh giác.
Nhịp độ công việc cuối năm luôn bận rộn và nhiều áp lực, nhưng với sự đồng lòng quyết tâm.
Của toàn lực lượng công an thành phố, mỗi cán bộ chiến sĩ đều đang nỗ lực hết mình.
Cho bình yên các ngõ phố.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra tại quận Hoàn Kiếm.
Sáng nay, Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội cho biết các cơ quan chức năng.
Vẫn đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy nhà ở quận Hoàn Kiếm trong rạng sáng cùng ngày.
Theo cơ quan công an, vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 4 tháng 12, nhận được tin báo cháy nhà dân.
Địa chỉ ở số 2 Hàng Lược, lực lượng chức năng đã điều 8 xe chữa cháy và một xe thang đến hiện trường.
Đến 2 giờ đám cháy được khống chế.
Tại hiện trường ghi nhận khu vực cháy tại tầng 4 tầng 5 của số nhà 2 Hàng Lược.
Và ba nhà xung quanh bị hư hại nặng.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại gì về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Tấn Dũng.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về tội giết người.
Còn liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hoàng Phước sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại trung cư B2, phường 3, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Bùi Mạnh Trí, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.